Nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm tỉnh Kaluga.
Theo thống đốc tỉnh Artamonov, Kaluga là một trong những địa phương có kinh tế phát triển nhanh nhất.
Thu hút đầu tư nước ngoài lớn nhất ở Liên bang Nga, đứng đầu về tốc độ tăng trưởng công nghiệp và số lượng công nghệ tiên tiến được áp dụng.
Kaluga sẵn sàng tạo mọi điều kiện tốt nhất để các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư.
Tổng Bí thư chia sẻ niềm vui với Thống đốc Artamonov về những thành công to lớn của tỉnh Kaluga đạt được.
Đồng thời nhấn mạnh hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại và đầu tư.
Chiếm vị trí hết sức quan trọng, là một trong những trụ cột của quan hệ hợp tác song phương Việt Nga.
Nhấn mạnh Liên bang Nga hiện mới có 116 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký 990 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 22 trên 127 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Còn Việt Nam đầu tư vào Nga.
Dự án với tổng vốn đăng ký gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Tổng Bí thư cho rằng những con số này còn quá nhỏ so với tiềm năng lợi thế của hai nước.
Trên cơ sở đó, Tổng Bí thư mong muốn tỉnh Kaluga tiếp tục hỗ trợ cho tập đoàn TH thực hiện thành công dự án.
Để trong tương lai gần, nhà máy chế biến sữa TH đi vào sản xuất, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.